Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Lỏi, chú tại huyện Cao Lộc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 18 tháng 4, Công an xã Hải Yến, huyện Cao Lộc cùng các đơn vị khác làm nhiệm vụ bảo vệ thi công thực hiện dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn.
Tại địa bàn thôn Nà Tèn, xã Hải Yến thì phát hiện Hoàng Thị Lỏi cầm can xăng hăm dọa cản trở việc thi công.
Khi lực lượng công an tiến hành áp sát khống chế thì bị Lọi bất ngờ dùng dao gây thương tích đối với Thượng úy Nguyễn Thành Trung và Đại úy Vũ Hồng Quân.